Thưa quý vị, Lê Minh Long, đối tượng đã trực tiếp ra tay sát hại chủ tiệm spa Hương Rosa.
Ở khu phố 4 phường Long Bình, thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an tỉnh Gia Lai bắt giữ vào tối ngày hôm qua.
Khi đang trốn tại xã Ia Karam, huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Chiều ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo nạn nhân bị sát hại cướp tài sản.
Chiều ngày hôm sau, công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Long đang lẩn trốn tại huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Nên phối hợp bắt giữ. Qua đấu tranh, bước đầu Long thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tổ chức di lý đối tượng về Đồng Nai.
Để phục vụ công tác điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Công an tỉnh Sơn La vừa cho biết đơn vị đã phối hợp với lực lượng biên phòng Sơn La, công an và hải quan tỉnh Điện Biên.
Triệt phá hai vụ mua bán trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ là 7 bánh heroin và 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 20 h.
Phút tối ngày 24 tháng 3, lực lượng phối hợp đã giữ Tránh Y Phánh và Mùa Thị Xía.
Tại khu vực xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, thu giữ 5 bánh heroin, hai điện thoại di động.
Một xe máy cùng một số tăng vật khác. Và chỉ một tiếng đồng hồ trước đó.
Tại quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng cũng đã bắt quả tang Hạng A Sà trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Cùng với tăng vật là hai bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Sà khai nhận mua số ma túy này về để bán kiếm lời.
Từ vụ bốn nữ tiếp viên Vietnam Airlines có người nhờ vận chuyển 327 tuyếp kem đánh răng.
Bên trong có chứa 11 kg ma túy về Việt Nam qua sân bay Tân Sơn Nhất để gửi cho người nhà.
Bị phát hiện tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Nhiều người dân cho biết rất nhiều trường hợp nhờ sách trông hộ hành lý ở bến tàu.
Bến xe sân bay. Khi lực lượng chức năng kiểm tra thì phát hiện trong hành lý có hàng hóa.
Bị nghiêm cấm như ma túy.
Cổ vật, động vật hoang dã thì có bị đối mặt với trách nhiệm pháp lý hay không?
Bộ Công an đã giải đáp thắc mắc trên.
Theo Bộ Công an, việc có người nhờ cầm hộ hàng hóa qua biên giới hoặc tại sân bay.
Bến tàu, bến xe là việc làm nhiều người cho rằng rất bình thường.
Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp giúp người khác cầm hộ, vận chuyển hàng hóa.
Có thể sẽ phải đối mặt với trách nhiệm pháp lý rất nặng nề.
Cụ thể, theo khoản 4 điều 5 Luật phòng chống ma túy năm 2021.
Việc giao nhận chất ma túy.
Tiền chất trái quy định của pháp luật là một trong những hành vi bị nghiêm cấm.
Theo khoản 1 điều 250 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Người nào vận chuyển trái phép chất ma túy không nhằm mục đích sản xuất.
Mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy thì tùy tính chất, mức độ vi phạm.
Sẽ bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Trường hợp lợi dụng chức vụ quyền hạn, lợi dụng danh nghĩa cơ quan tổ chức.
Vận chuyển qua biên giới có thể bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Theo quy định tại điểm A, điểm B khoản 4.
Điều 250 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trường hợp vận chuyển nhựa thuốc phiện, nhựa cần sa hoặc cao coca.
Có khối lượng 5 kg trở lên, vận chuyển heroin, cocaine, methamphetamine.
Amphetamin, MDMA có khối lượng 100 g trở lên thì bị phạt tù 20 năm.
Tù trung thân hoặc tử hình.
Đối với người từ đủ 14 tuổi trở lên nhưng chưa đủ 16 tuổi.
Phải chịu trách nhiệm hình sự về tội phạm rất nghiêm trọng.
Tội phạm đặc biệt nghiêm trọng quy định tại một số điều.
Của Bộ luật Hình sự năm 2015, trong đó có điều 250 về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, cũng theo quy định của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Việc vận chuyển hàng hóa, tiền Việt Nam, ngoại tệ, kim khí quý, đá quý, di vật, cổ vật.
Hoặc vật có giá trị lịch sử văn hóa qua biên giới hoặc từ khu phi thuế quan vào nội địa.
Hoặc ngược lại, trái quy định của pháp luật, tùy mức độ giá trị hàng hóa.
Có thể phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 5 năm.
Bộ Công an đề nghị người dân khi được nhờ cầm hộ hàng hóa, nhất là cầm hộ qua biên giới.
Cần phải kiểm tra xác định rõ hành vi đó có trái quy định của pháp luật hay không.
Trường hợp di chuyển tại sân bay, bến tàu, bến xe, nơi công cộng.
Cần cảnh giác với những hành vi lạ bất thường, không nên xách đồ hộ người lạ khi chưa biết rõ.
Về hành lý, giữ hành lý và giấy tờ tùy thân của mình cẩn thận.
Có trách nhiệm thông báo với nhân viên an ninh hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Khi phát hiện hoặc bị phát hiện hành lý của mình nghi có chứa chất cấm, hàng cấm.
Và hợp tác để xác minh, điều tra làm rõ các yếu tố cố ý hoặc vô ý của hành vi vận chuyển hàng cấm, chất cấm.
Bộ Công an sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng phát hiện, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Những hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, hàng hóa bị nghiêm cấm, nhất là hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Lợi dụng danh nghĩa cơ quan tổ chức vận chuyển ma túy trái phép qua biên giới.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai ông cháu tử vong trên tuyến đường tránh phía nam thành phố Bảo Lộc.
Vào chiều ngày 23 tháng 3 vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu công an tỉnh chỉ đạo công an thành phố Bảo Lộc.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường làm rõ nguyên nhân.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp cùng Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc và Ban quản lý dự án 7.
Ra soát, đánh giá các hạng mục thi công chưa hoàn thiện của dự án, nhất là các đoạn tuyến tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Khi hoàn tất thì tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh báo cáo đề xuất Bộ Giao thông Vận tải xem xét giải quyết.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 45 phút cùng ngày, xe ô tô do ông Dương Tấn Vinh, 54 tuổi, trú tại huyện Di Linh điều khiển chở theo cháu ngoại 4 tuổi.
Lưu thông trên đường tránh phía nam quốc lộ 20, khi đến cầu Nausri thuộc thành phố Bảo Lộc thì xe ô tô lao qua bên trái cầu.
Rơi xuống vực có độ sâu khoảng 40 mét. Vụ tai nạn khiến chiếc xe ô tô bị va đập biến dạng và cả hai nạn nhân đều tử vong.
Được biết, cầu Nausri có chiều dài khoảng 200 m là hạng mục công trình đang thi công dở dang của dự án đường tránh phía Nam thành phố Bảo Lộc.
Mặc dù cầu chưa được hoàn thành và đưa vào sử dụng, thế nhưng hàng ngày thì lưu lượng phương tiện qua đây lại khá đông.
Sau gần 2 ngày nỗ lực truy tìm, đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu của thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đã tổ chức truy bắt và di lý đối tượng Nguyễn Quốc Nhật, 36 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ.
Là thủ phạm gây ra vụ đục cây ATM trên đường Lê Duẩn, trộm cắp một lượng lớn tiền mặt về Đà Nẵng để phục vụ công tác điều tra.
Cụ thể vào ngày 23 tháng 3, tiếp nhận thông tin về cây ATM trên đường Lê Duẩn của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Bị kẻ gian đột nhập đập phá lấy đi toàn bộ số tiền.
Công an quận Hải Châu phối hợp chặt chẽ với các đơn vị trong và ngoài địa phương nhanh chóng điều tra và xác định Nguyễn Quốc Nhật là nghi phạm.
Đến ngày 24 tháng 3, công an quận Hải Châu bắt giữ được Nhật tại Phú Yên khi đang trên đường trốn vào Nam và di lý về Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Nhật thừa nhận đã dùng máy cắt xà beng để đục cây ATM trên đường Lê Duẩn, trộm cắp số tiền hơn 175 triệu đồng.
Sau đó nạp tiền vào tài khoản cá nhân để trả nợ và tiêu xài.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nhật về tội trộm cắp tài sản.
Cũng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, Trương Văn Ngọc, 34 tuổi, trú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Đã bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước tạm giữ, đồng thời truy bắt đồng phạm của Ngọc để điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 chiều tối ngày 24 tháng 3, trong lúc tuần tra trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Tổ công tác phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy biển số 59 V2 32358 có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành bám sát theo dõi.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, hai đối tượng vứt xe bỏ chạy. Tuy nhiên, đối tượng điều khiển xe đã bị bắt giữ.
Khai thác nhanh, đối tượng khai tên Trương Văn Ngọc, chiếc xe máy đối tượng Ngọc cùng đồng phạm điều khiển là tang vật đã lấy trộm được.
Tại xã Minh Thắng, thị xã Trơn Thành vào ngày 23 tháng 3, sau đó mang về gắn biển số giả mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Khám xét nhanh, tổ công tác thu giữ một số tăng vật cùng nhiều vàng giả được cho là công cụ để Ngọc cùng đồng phạm đi lừa đảo.
Bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm cho biết vừa tiếp nhận điều trị một bệnh nhân sinh năm 2009 ngụ tỉnh Đắk Lắk bị đa chấn thương do tai nạn pháo nổ.
Được chuyển từ Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Một bệnh nhân đã nhập viện cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy sau khi bị bỏng toàn thân bởi hỏa khí.
Vết thương nghiêm trọng nhất ở vùng mắt và nhiều vết thương khác trên cơ thể.
Bệnh nhân đã được sơ cứu và chẩn đoán bởi nhiều chuyên khoa và phẫu thuật khẩn cấp đã được thực hiện trong đêm.
Theo điều tra, bệnh nhân và bạn học của mình tự mua nguyên vật liệu để chế tạo pháo theo hướng dẫn trên mạng.
Tai nạn này đã dẫn đến cái chết của một nam sinh và bệnh nhân còn lại được chuyển đến bệnh viện vùng Tây Nguyên để sơ cứu trước khi chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy.
Các bác sĩ cũng cảnh báo phụ huynh cần cảnh giác với những video thông tin không phù hợp với lứa tuổi.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam bị can Nguyễn Thành Tâm.
Sinh năm 1992, ngụ ấp Kinh Ngay, xã Đại Phúc, huyện Càng Long để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2018 đến tháng 9 năm 2022, bị can Tâm làm cán bộ tín dụng của một ngân hàng.
Trên địa bàn tỉnh Trà Vinh. Đầu năm 2022, do mất cân đối về tài chính, bị can thiếu nợ của nhiều người.
Để có tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 7 năm 2022, bị can Tâm đưa ra thông tin gian dối cần vay tiền.
Để cho khách hàng vay.
Đáo hạn ngân hàng. Tin lời của bị can Tâm.
Các bị hại gồm một người ngụ huyện Duyên Hải, một người ngụ huyện Châu Thành và một người ngụ thành phố Trà Vinh.
Đã cho Tâm vay với tổng số tiền là 8 tỷ 150 triệu đồng.
Tâm hứa trong thời hạn từ 3 đến 7 ngày sẽ trả lại đủ số tiền cho các bị hại.
Tuy nhiên khi đến hạn, Tâm chỉ trả một phần và đưa ra thông tin gian dối là hồ sơ gặp vấn đề.
Ngân hàng chưa giải ngân nhằm kéo dài thời gian trả số tiền còn lại là 6,2 tỷ đồng.
Nhận thấy Tâm mất khả năng thanh toán và có dấu hiệu lừa đảo, các bị hại đã làm đơn trình báo cơ quan công an.
Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông đã ra tối hậu thư đến ngày 31 tháng 3.
Những thuê bao không chuẩn hóa thông tin sẽ bị khóa một chiều.
Sàng lọc khai tử sim rác sẽ giúp cơ quan chức năng có thể xác định được những chủ thuê bao gọi điện.
Để quảng cáo hay là lừa đảo.
Tuy nhiên, nếu các nhà mạng không thực sự quyết liệt, các cơ quan quản lý không kiên trì.
Thì nạn sim rác sẽ vẫn lộng hành.
Theo Cục Viễn thông, với các thuê bao có thông tin chưa chính xác, không đúng thông tin.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì người dân cần căn cước công dân ra các chi nhánh.
Của đơn vị viễn thông hoặc sử dụng ứng dụng của nhà mạng để chuẩn hóa, xác thực thông tin thuê bao.
Nếu cần biết thêm thông tin chi tiết, có thể truy cập vào các trang web hoặc gọi điện.
Tổng đài chăm sóc khách hàng của doanh nghiệp di động để được hướng dẫn.
Theo đã triển khai một số các hình thức nhắn tin SMS chứa các thông tin thuê bao của khách hàng.
Để khách hàng dễ dàng kiểm tra và nhận diện thông tin sai, gặp trực tiếp khách hàng để hỗ trợ.
Trong trường hợp là khách hàng hạn chế trong việc đi lại.
Và để biết thêm các cái thông tin thuê bao có chính xác hay chưa thì khách hàng có thể tự soạn tin nhắn.
TTTB gửi đến 1414 hoặc là tra cứu trên các ứng dụng của MyViettel.
Hoặc là có thể gọi lên tổng đài 19.

Khách hàng có thể tra cứu cái thông tin đã đăng ký với nhà mạng qua hình thức web.
my.vnpt.com.vn hoặc soạn tin nhắn TTTB gửi 1414 hoặc ứng dụng tra cứu trên cái ứng dụng.
MyVNPT hoặc qua tổng đài chăm sóc khách hàng của Vinaphone 1800 1091.
Lợi dụng tối hậu thư của Cục Viễn thông.
Các đối tượng xấu cũng đã thực hiện các cuộc gọi, thông báo thuê bao của người được gọi sắp bị khóa.
Yêu cầu bổ sung thông tin cá nhân, từ đó chiếm đoạt sim rồi chiếm tài khoản ngân hàng, ví điện tử để chiếm đoạt tài sản.
Do đó người dân cần nêu cao cảnh giác.
Bên cạnh đó, các tổ chức cá nhân cũng cần phải nắm rõ.
Việc mua bán sim đã kích hoạt sẵn là hành vi vi phạm pháp luật, dễ phát sinh nhiều hệ lụy.
Thông tin thuê bao của chúng ta thì nó phải chính xác, đầy đủ.
Gồm có họ tên, số chứng minh nhân dân, ngày tháng, ngày sinh, địa chỉ.
Chứ chúng ta không nên là sử dụng mua sẵn những cái sim đã được đăng ký trước thông tin thuê bao được bán ở ngoài đường.
Vì sẽ có những cái hệ lụy về mặt pháp luật.
Bởi vì tôi lấy ví dụ chẳng hạn như là cái người mà đã sử dụng thông tin của mình để đăng ký những cái sim trả trước đó.
Người ta thực hiện hành vi phạm luật thì các cơ quan chức năng sẽ xác minh.
Cái thông tin người dùng.
Vì chúng ta cũng không thể biết là cái người mà đã sử dụng cái thông tin đăng ký trên sim chúng ta dùng.
Người ta có vi phạm pháp luật hay không.
Thì nếu như họ vi phạm pháp luật thì chúng ta cũng sẽ có trách nhiệm liên đới.
Trong trường hợp những cái đối tượng mà thực hiện việc mua bán, sử dụng cái sim rác này để thực hiện vào các mục đích như là.
Nhắn tin, gọi điện, xúc phạm danh dự nhân phẩm hoặc là thực hiện vấn đề mà hành vi lừa đảo.
Thì tùy theo tính chất mức độ thì trong quá trình cơ quan chức năng xem xét thì tùy tính chất mức độ để có thể truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hoặc là xử phạt hành chính.
Trong trường hợp truy cứu trách nhiệm là hình sự thì đối với cái tội danh này là có thể xem xét ở cái tội là lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo quy định của Bộ luật Hình sự hiện hành.
Ngoài ra, những cái người mà thực hiện việc mua bán sim này thì đây là một trong những cái hành vi thì có thể được xem xét trong quá trình cơ quan có thẩm quyền xử lý.
Thì việc này là có dấu hiệu của cái việc tiếp tay.
Trong vấn đề mà liên quan đến cái hành vi phạm tội của cái người mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản này.
Với những hành động mạnh mẽ, năm 2022 đã có 22 triệu sim rác bị khai tử.
Tuy nhiên từ đó đến nay, sim rác vẫn tồn tại, ảnh hưởng đến người dân.
Thậm chí bị kẻ xấu sử dụng vào mục đích phá hoại, làm mất ổn định và trật tự an toàn xã hội.
Do đó hơn bao giờ hết, các cơ quan quản lý doanh nghiệp viễn thông và người dân phải đồng lòng kiên trì mạnh tay xóa bỏ nạn sim rác.
Chuyển sang những thông tin xã hội đáng chú ý khác.
Tổng công ty cấp nước Sài Gòn vừa có thông báo tạm ngưng cung cấp nước để thực hiện công tác bảo trì bảo dưỡng định kỳ nhà máy nước Tân Hiệp.
Từ 22 h ngày 25 tháng 3 đến 4 h ngày 26 tháng 3.
Trong thời gian đó, nhiều điểm tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ bị nước yếu hoặc cắt nước.
Các khu vực cúp nước gồm một phần quận 8 và huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bị tạm ngưng cung cấp.
Các khu vực nước yếu gồm một số phường quận 6, quận 12 và toàn bộ quận Gò Vấp, quận Tân Phú, quận Tân Bình, quận Bình Tân và huyện Hóc Môn.
Cũng xảy ra tình trạng nước yếu trong thời gian trên.
Để hạn chế đến mức thấp nhất ảnh hưởng sinh hoạt của người dân, Tổng công ty cấp nước Sài Gòn.
Đã có phương án tăng cường cấp nước bằng xe bồn tại các khu vực trọng yếu, đồng thời sẽ điều tiết hỗ trợ từ mạng truyền tải.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến trên mạng lưới cấp nước để điều phối nguồn nước theo tình hình thực tế.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, dự án cộng đồng Green Hope Green Hair chính thức khởi động.
Bên cạnh mục tiêu xây dựng quỹ tóc cho bệnh nhân ung thư, chuỗi hoạt động đồng hành còn kỳ vọng lan tỏa thông điệp về tinh thần lạc quan.
Thấu cảm sự khác biệt của mỗi con người trong xã hội.
Chiến dịch Green Hope Green Hair lần đầu tiên dự kiến kéo dài trong 7 tháng, sẽ tổng kết vào cuối tháng 10 năm 2023.
Thông qua mạng lưới các kênh sáng tạo nội dung trên YouTube, TikTok, Facebook, thì những hashtag Green Hope và Hiến tóc Việt Nam.
Hy vọng truyền đi thông điệp trao tặng tóc để hôn đúc tinh thần chiến đấu cho các bệnh nhân ung thư.
Bất kỳ ai có nhu cầu tham gia sẽ được ban tổ chức hướng dẫn cả trực tiếp lẫn trực tuyến về cách gửi tóc đến điểm tập trung.
Buổi ngày hôm nay chính là buổi đầu tiên vào tháng 3 sẽ là buổi phát động dự án.
Sau đó sẽ lan tỏa dự án ở 4 tỉnh thành lớn là Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Nha Trang và Cần Thơ.
Thì tại bốn tỉnh thành này sẽ làm những cái hoạt động để có thể kêu gọi cộng đồng tham gia hiến tóc.
Để có thể lan tỏa nhận thức về việc hiến tóc tại Việt Nam.
Và cũng như là phần tóc được hiến đi sẽ được gửi vào bệnh viện K để có thể giúp cho các bệnh nhân ung thư có sự tự tin hơn.
Bên cạnh hoạt động đồng hành của đội ngũ sáng tạo về nội dung về kêu gọi hiến tóc thì mỗi tháng.
Ban tổ chức Green Hope sẽ có một workshop quy mô với nhiều nhóm chủ đề xoay quanh thông điệp yêu bản thân.
Xây dựng tinh thần lạc quan cho các nhóm đối tượng yếu thế.
Bằng việc tổ chức tháng thanh niên năm 2023 với chủ đề Tuổi trẻ tiên phong chuyển đổi số.
Đoàn Thanh niên Công an tp Hcm đã củng cố chuyển đổi số đồng bộ cho các hoạt động công an.
Đẩy mạnh vai trò của thanh niên trong công cuộc chuyển đổi số và ứng dụng công nghệ để phục vụ tích cực cho công tác công an.
Giờ tối, khi đã hoàn thành công việc của một ngày dài, đoàn viên thanh niên phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tp hcm lại bắt đầu một nhiệm vụ mới.
Tại chương trình tập sự phục vụ nhân dân, các cán bộ chiến sĩ đã trang bị kiến thức cần thiết về ứng dụng VNeID.
Cho hàng trăm đoàn viên thanh niên của Học viện Cán bộ.
Để từ đây, những đoàn viên thanh niên này sẽ đến từng hẻm, gõ cửa từng nhà.
Hướng dẫn người dân đến cơ quan công an thực hiện cấp định danh điện tử mức độ 1, 2, góp phần thực hiện thắng lợi đề án 06.
Đoàn thanh niên của phòng BC06 thì đã phát huy được hết cái nội lực của đoàn phòng.
Tất cả đoàn viên thanh niên đều tham gia cấp định danh điện tử mức độ 2 tại các sở ban ngành.
Ngoài ra là tạo được những cái ấn phẩm tuyên truyền như là tờ rơi tuyên truyền, video clip để làm sao đến gần người dân hơn.
Người dân có thể dễ hiểu và thực hiện các thao tác thuận lợi nhất.
Mỗi chi đoàn cơ sở trong công an thành phố đã triển khai các công trình phù hợp với đặc điểm và tình hình của đơn vị.
Để thúc đẩy công tác chuyển đổi số.
Các ví dụ điển hình bao gồm sử dụng bản đồ số trong hoạt động tuần tra.
Hướng dẫn và vận động người dân và đoàn viên thanh niên cài đặt ứng dụng Help 114.
Có tính năng nhắn tin gọi video và tự động định vị GPS của đoàn thanh niên phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng như sử dụng tài khoản Zalo với mã QR để tiếp nhận tin báo, tuyên truyền phương thức và thủ đoạn của tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm công nghệ cao và tính dụng đen của đoàn thanh niên phòng cảnh sát hình sự.
Khi mà mình có một cái mã nhỏ thì mình đưa cho người dân để người ta một thứ nhất quét.
Thì người dân sẽ có sự gần và biết được những thủ đoạn.
Cái gần nữa là người dân sẽ biết được địa chỉ và sẽ biết được là cái cách mà.
Cách thức để mà gửi những cái nội dung là đưa đúng cho phòng cảnh sát hình sự.
Đoàn viên thanh niên công an thành phố nói riêng và lực lượng đoàn viên thanh niên của cả nước nói chung.
Có một cái thuận lợi đó là thế hệ trẻ thì thường tiếp thu nhanh với những cái xu hướng mới.
Hiện đại thông qua các không gian mạng.
Thông qua các thiết bị công nghệ điện tử.
Và đây cũng là một cái lực lượng mà nòng cốt trong cái việc tuyên truyền vận động người dân.
Áp dụng cái chuyển đổi số vào đời sống hàng ngày.
Không chỉ thực hiện các công trình phần việc đặc thù của từng đơn vị.
Trong những ngày gần đây, đoàn viên thanh niên Công an Tp Hcm còn tham gia nhiều hoạt động.
Liên quan đến các sự kiện quan trọng như cao điểm tuyên truyền pháp luật.
Và cao điểm tình nguyện hỗ trợ người dân trong việc thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Tất cả những hoạt động này đều thể hiện sự quyết tâm của đoàn thanh niên công an thành phố.
Trong việc hoàn thành chỉ tiêu và nhiệm vụ được giao.
Cũng như tính tiên phong và sung kích trong việc thực hiện công tác chuyên môn để phục vụ lợi ích của nhân dân.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng Phạm Đức An trú tại tỉnh Quảng Nam.
Và Đỗ Quốc Trinh, trú tại thành phố Đà Nẵng, có hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính viễn thông.
Điều đáng nói, các đối tượng này làm việc cho một đối tượng người Trung Quốc.
Qua đấu tranh, Đỗ Quốc Trinh khai nhận vào tháng 2 năm 2023, thông qua quen biết một người đàn ông có quốc tịch Trung Quốc.
Đã nhận một máy tính và hai thiết bị giả trạm BTS các nhà mạng từ người này để phát tán tin nhắn quảng cáo qua SMS.
Quy ước cứ 1.000 tin nhắn, cứ 10.000 tin nhắn được gửi đi thì người này sẽ trả cho Trinh 500.000 đồng.
Sau khi cài đặt và thực hiện phát tán tin nhắn thành công, Trinh đã hướng dẫn cho em ruột là Đỗ Quốc Bảo.
Và thuê Phạm Đức An.
Thực hiện. Trinh được người đàn ông Trung Quốc trả cho khoảng 110 triệu đồng, trong đó Trinh đã chuyển cho Bảo và An mỗi người 30 triệu đồng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao thực hiện hành vi tham mô tài sản, Nguyễn Quốc Huy.
Trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Nguyễn Quốc Huy là nhân viên của công ty cổ phần dịch vụ giao hàng nhanh chi nhánh Bạc Liêu.
Có nhiệm vụ nhận lệnh từ công ty để giao hàng và thu tiền hàng từ khách, bảo đảm tiền thu hộ từ người nhận được nộp về công ty.
Tuy nhiên, Huy đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình, thu tiền từ nhân viên rồi chiếm đoạt, sử dụng vào mục đích cá nhân gần 300 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ba điểm kinh doanh khí cười N2O không có hóa đơn chứng từ vừa bị công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh phát hiện và xử lý.
Tiến hành kiểm tra phòng trọ tại phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long do Cao Văn Tùng.
Là người thuê, phát hiện bên trong có 8 bình kim loại nghi có chứa khí N2O và một xe ô tô có chứa 30 bình kim loại nghi có chứa khí N2O.
Từ lời khai của Tùng, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra hai địa điểm khác là kho hàng tại phường Cao Xanh.
Phát hiện thêm 12 bình khí kim loại và kho hàng tại phường Hà Khánh phát hiện thêm 61 bình kim loại.
Toàn bộ số hàng hóa nói trên đều là của Cao Văn Tùng và không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Tiếp đó, lực lượng chức năng kiểm tra xưởng sản xuất đá sạch tại phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long do Nguyễn Quốc Anh thuê.
Phát hiện có 39 bình khí kim loại nghi chứa khí N2O.
Quốc Anh khai nhận số hàng hóa này là khí N2O mua về để kinh doanh bán kiếm lời và toàn bộ số hàng hóa nói trên đều không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Tại vùng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Hải đoàn Biên phòng 18 vừa tiến hành bắt giữ tàu vận chuyển khoảng 15.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính đối với tàu Hương Mai TG 94438 TS.
Trên tàu có 5 thuyền viên, trong đó thuyền trưởng và 3 thuyền viên không có giấy tờ bằng cấp chứng chỉ chuyên môn theo quy định do ông Nguyễn Văn Bình làm thuyền trưởng.
Thời điểm kiểm tra tàu, tổ công tác đã phát hiện trên tàu vận chuyển khoảng 15 lít dầu đeo chưa rõ nguồn gốc xuất xứ, không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của lô hàng trên.
Hiện lực lượng chức năng đã dẫn tàu về cảng Hải Đoàn để tiến hành điều tra xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Vi phạm quy định pháp luật về quản lý khí thải và chất thải rắn phát sinh từ quá trình tái chế inox, một công ty sản xuất kim loại FN ở huyện Trảng Bom vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đồng Nai xử lý.
Trước đó, các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất kim loại FN trên địa bàn Hố Nai 3, huyện.
Thời điểm kiểm tra, công ty chưa xuất trình được thủ tục môi trường, đang vận hành hệ thống tái chế thu hồi kim loại inox từ nguyên liệu đầu vào là hỗn hợp bột mài kim loại inox 301.
Có phát sinh khí thải từ lò nung từ quá trình tái chế inox, khoảng 25 tấn chất thải rắn phát sinh từ hoạt động tái chế kim loại tại khu vực đất trống, không có mái che phía sau nhà xưởng, không lưu giữ đúng theo quy định về quản lý chất thải.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lấy mẫu các loại chất thải, khí thải, lập biên bản với đại diện công ty để xác minh các dấu hiệu vi phạm về công tác bảo vệ môi trường.
Gia súc chết bệnh thay vì được tiêu hủy theo đúng quy định thì chỉ vì lợi ích cá nhân, có những đối tượng đã bất chấp nguy hiểm đối với sức khỏe của người tiêu dùng, tổ chức thu gom, sau đó đưa về xẻ thịt rồi đưa ra thị trường tiêu thụ.
Sự việc vừa được công an xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa phát hiện, ngăn chặn và xử lý.
Đây là hình ảnh tại một cơ sở giết mổ heo không phép ở thôn Tân Sinh Đông, xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm.
Còn đây là thịt heo thành phẩm được cơ sở này cho vào thùng xốp ướp đá, sau đó đưa ra thị trường tiêu thụ.
Và đây là nguồn heo mà cơ sở này dùng để giết mổ.
Những con heo đều đã chết như thế này.
Tối ngày 13 và 14 tháng 3 mới đây, qua công tác nắm tình hình và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an xã Cam Thành Bắc và lực lượng chức năng của xã.
Kiểm tra hai cơ sở giết mổ heo không phép tại thôn Tân Sinh Đông và thôn Tân Phú, xã Cam Thành Bắc.
Thì phát hiện tại cơ sở ở thôn Tân Sinh Đông đã giết mổ khoảng 5 tấn heo chết, heo bệnh.
Và tại cơ sở ở thôn Tân Phú đang có khoảng 2 tấn thịt heo đã được phân thịt và ướp đá trong hai thùng xốp lớn.
Một con heo đang trong tình trạng sắp chết, trên thân có nhiều vết lở loét, bụng có một khối u lớn.
Các đối tượng này cũng đã khai nhận đã thu gom.
Con heo từ các trang trại được nuôi trên địa bàn và bị chết và thải ra.
Thì các đối tượng này đã thu gom đưa về để mà tập kết giết mổ.
Qua điều tra, công an xã Cam Thành Bắc xác định điểm giết mổ ở thôn Tân Sinh Đông do Đặng Hoàng Đình làm chủ.
Điểm giết mổ tại thôn Tân Phú do Võ Trường Thọ và Nguyễn Văn Minh làm chủ.
Làm việc với cơ quan công an, Đình bước đầu khai nhận cơ sở hoạt động từ đầu tháng 2 đến nay.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
đối tượng dựng lành chức năng
Lán trại trong các vườn xoài xa khu dân cư làm điểm tập kết và giết mổ.
Nguồn heo mổ là heo bệnh, heo chết được thu mua từ các trang trại trong khu vực.
Việc mổ heo chỉ thực hiện vào ban đêm.
Heo sau khi xả thịt được ướp lạnh trong các thùng xốp.
Khi đủ số lượng, đối tượng sẽ dùng xe đông lạnh đưa vào tiêu thụ tại các tỉnh phía Nam với giá từ 16 đến 39.000 đồng một kg.
Trong thời gian tới thì Ủy ban nhân dân huyện sẽ tăng cường chỉ đạo đối với Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn.
Đặc biệt là phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn cũng như là trạm chăn nuôi và thú y của Cam Lâm.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an và các cơ quan liên quan.
Để quản lý nghiêm túc và kiểm soát cái việc giết mổ gia súc gia cầm đảm bảo là vệ sinh an toàn thực phẩm và an toàn dịch bệnh.
Song song với đó thì huyện sẽ tăng cường chỉ đạo, kiểm tra, thẩm định việc cấp phép đối với các cơ sở giết mổ.
Đảm bảo các yếu tố về vệ sinh an toàn.
Thứ hai nữa là nghiêm chỉ đạo là xử lý nghiêm các cái trường hợp vi phạm của các cái tổ chức cá nhân.
Hiện xã Cam Thành Bắc đã tiến hành tiêu hủy 7 tấn thịt heo bẩn thu được từ hai cơ sở giết mổ không phép.
Cùng với việc xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm, lực lượng chức năng cũng cần đẩy mạnh hơn nữa việc tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho người dân, đặc biệt là chủ các cơ sở chăn nuôi đối với heo bệnh, heo chết phải tiêu hủy theo đúng quy định.
Tuyệt đối không tiếp tay cho những đối tượng có ý định xẻ thịt để đưa ra thị trường tiêu thụ kiếm lời.
Một số thông tin về du lịch.
Bộ Giao thông Vận tải dự kiến từ quý 2 hoặc quý 3 năm nay sẽ điều chỉnh khung giá dịch vụ hàng không.
Trần giá vé máy bay nội địa tăng trung bình 3,75% so với hiện tại.
Cụ thể, so với hiện tại, đường bay từ 1.280 km trở lên tăng mạnh nhất với mức 6,67% lên tối đa 4 triệu đồng.
Từ 1.000 km đến dưới.
1.280 km tăng 6,25%, tương ứng với 3.400.000 đồng.
Đường bay từ 850 km đến dưới 1.000 km, mức tăng là 2.890.000 đồng, tương ứng với 3,5.
Đường bay từ 500 km đến dưới 850 km, giá vé máy bay tăng trần là 2.250.000 đồng, tương ứng với mức tăng 2,2.
Các nhóm đường bay dưới 500 km và đường bay kinh tế xã hội có hỗ trợ của nhà nước vẫn giữ nguyên.
Đoàn thám hiểm của Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh vừa phát hiện 5 hang động còn nguyên sơ tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Năm hang động bao gồm Hung Chù 1, Hung Chù 2, Hung Chù 3, Hung Ca Vừng 1, Hung Ca Vừng 2.
Tổng chiều dài hơn 3.300 mét, tất cả các hang đều thuộc dạng động ướt, một số hang có nhánh khô.
Ngoài ra, các chuyên gia còn phát hiện một hang động có chiều dài suối ngầm tương đối lớn nhưng không thể khảo sát hết do chưa chuẩn bị đầy đủ phương tiện.
Đoàn sẽ quay lại trong thời gian tới, tiếp tục dùng thuyền để tiến sâu vào hang.
Theo các chuyên gia, tại địa phương có thể còn nhiều hang động chưa được khám phá.
Một số hang động có không gian lớn, thạch nhũ đẹp, có tiềm năng để khai thác du lịch.
Làng cổ Lộc Yên thuộc xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam là một trong bốn làng cổ của cả nước.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích cấp quốc gia với vẻ đẹp và giá trị cảnh quan văn hóa độc đáo.
Việc khai thác hiệu quả khu làng cổ, vùng lõi du lịch của địa phương đang được tỉnh Quảng Nam tích cực đẩy mạnh.
Tham quan những ngôi nhà cổ, đường đá, ngõ đá. Trải nghiệm sản vật ẩm thực địa phương.
Xem trình diễn sản phẩm các làng nghề truyền thống độc đáo mang bản sắc riêng của miền quê Tiên Phước.
Đến với làng cổ Lộc Yên những ngày này, du khách sẽ hòa mình trong không khí rộn ràng như thế của lễ hội làng cổ Lộc Yên lần thứ hai.
Được tổ chức từ ngày 24 đến 26 tháng 3.
Tới với cái lễ hội Lộc Yên cũng như cái.
Làng cổ Lộc Yên thì nó rất là yên bình.
Nó mang về một cái giá trị về mặt tinh thần cũng như là một cái giá trị về mặt cảm xúc cho người đến.
Rất là thú vị và có những món ăn thiệt là cũng rất là ngon.
Làng cổ Lộc Yên được hình thành vào thế kỷ thứ 15, 16 trên một vùng gò đồi cao, cảnh quan thiên nhiên xanh mát.
Được mệnh danh là vùng đất tiên cảnh Phước Lộc.
Nổi bật, những ngôi nhà cổ tại làng có niên đại từ 80 đến 150 năm.
Với kiến trúc độc đáo, được đánh giá là quần thể có giá trị cao về mặt kỹ xảo và mỹ thuật.
Tuy nhiên, những năm qua, việc khai thác giá trị của làng cổ cũng như vùng đất Tiên Phước chưa xứng với tiềm năng.
Việc tổ chức những hoạt động lễ hội là một trong những chương trình để đẩy mạnh giới thiệu điểm đến này tới du khách.
Đang thực hiện cái đề án phát triển du lịch làng cổ Lộc Yên.
Cho giai đoạn đến 25 và định hướng đến năm 2000.
Và cái định hướng lớn của huyện là sẽ xây dựng cái điểm du lịch làng cổ Lộc Yên.
Và gắn với du lịch làng cổ cũng như là gắn với du lịch nông thôn và du lịch trải nghiệm trên địa bàn huyện.
Đó là cái bước đi mà huyện sẽ định hướng trong tương lai.
Và xây dựng cái điểm đến làng cổ Lộc Yên là một cái điểm đến ấn tượng cho du khách trong tương lai.
Trong hành trình xây dựng lộc.

Điểm đến ấn tượng, địa phương cho biết sẽ đặc biệt chú trọng bảo tồn tốt giá trị di sản.
Đảm bảo quyền lợi của người dân, nhất là chủ thể của những ngôi nhà cổ.

Trình Hội đồng nhân tỉnh cho phép để chúng ta tiến hành thu phí các điểm đến.
Và chia sẻ cái quyền lợi này giữa ban quản lý khu di tích.
Cũng như là các hộ gia đình sở hữu các sản phẩm du lịch đặc trưng.
Mong rằng du khách tới vui chơi và đồng thời tức là thăm lại cái làng cổ Lộc Yên.
Để mà ủng hộ cho dân địa phương chúng tôi.
Phát triển du lịch địa phương, nhất là với những điểm đến đặc thù như làng cổ Lộc Yên.
Thì rõ ràng việc phối hợp tốt giữa chính quyền và người dân là một trong những yếu tố then chốt.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Xây dựng phối hợp cùng Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Quy hoạch Kiến trúc.
Và các đơn vị liên quan tiếp tục trao đổi thống nhất với Hiệp hội Bất động sản tp hcm.
Về kiến nghị tháo gỡ vướng mắt đối với 156 dự án bất động sản của 121 nhà đầu tư tại tp hcm.
Đồng thời báo cáo và trình Ủy ban nhân dân thành phố để có chỉ đạo phân công các đơn vị.
Chịu trách nhiệm chủ trì thủ lý, giải quyết đối với các nhóm hồ sơ có cùng vướng mắc.
Theo đúng chức năng nhiệm vụ. Việc này hoàn thành trước ngày 15 tháng 4.
Trước đó, Hiệp hội Bất động sản tp hcm đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tp hcm.
Và Sở Xây dựng danh mục 156 dự án bất động sản đang gặp vướng mắc trên địa bàn thành phố.
Trong đó vấn đề pháp lý tại các dự án này chiếm 70% vướng mắc.
Đây đang là khó khăn mà các doanh nghiệp bất động sản đang gặp phải.
Liên quan đến ba lô trái phiếu có trị giá 2.750 tỷ đồng chuẩn bị đáo hạn của công ty cổ phần tập đoàn đầu tư.
Địa ốc Nova, Novaland. Doanh nghiệp này vừa có thông báo đàm phán gia hạn thành công với các trái chủ của ba lô trái phiếu này.
Lô trái phiếu NVLH 2124002 có giá trị phát hành 250 tỷ đồng do Công ty Cổ phần Chứng khoán Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam đại diện.
Có kỳ hạn trái phiếu được điều chỉnh kéo dài đến ngày 10 tháng 3 năm 2025 thay vì đáo hạn vào ngày 26 tháng 4 năm 2024.
Lãi suất được điều chỉnh ở mức cố định 11,5% mỗi năm, thanh toán vào ngày đáo hạn.
Tương tự, Novaland cũng được trái chủ đồng ý gia hạn cho lô trái phiếu NVLH 2224006 có giá trị 1.500 tỷ đồng do công ty cổ phần chứng khoán dầu khí đại diện sở hữu.
Novaland được gia hạn thanh toán gốc chậm nhất tròn 24 tháng kể từ ngày đáo hạn công bố trước đây vào đầu năm 2025.
Ngoài ra, lô trái phiếu NVLH 2123010 có giá trị phát hành 1.000 tỷ đồng do công ty cổ phần chứng khoán MB đại diện sở hữu, đáo hạn vào ngày 17 tháng 3 năm 2023, được kéo dài kỳ hạn thêm 3 tháng.
Đến ngày 19 tháng 6 năm 2023.
Trên thị trường chứng khoán hết phiên tuần qua, cổ phiếu NVL của Novaland cũng tăng hết biên độ lên 11.900 đồng và khớp lệnh hơn 30 triệu cổ phiếu.
Sau thông tin cổ đông có thông qua tờ trình tăng vốn tối thiểu 29.000 tỷ đồng.
Trên cơ sở tác động các chi phí nhiên liệu, tỷ giá và chỉ đạo của chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải cho biết dự kiến sẽ điều chỉnh khung giá dịch vụ vận chuyển hàng không.
Với mức tăng trung bình 3,75% so với khung giá hiện hành trong quý 2 hoặc quý 3 năm nay.
Theo đó, nhóm đường bay từ 1.280 km trở lên tăng mạnh nhất, tăng 6,67% lên tối đa 4 triệu đồng.
Mức tăng 6,25% và 6,67% sẽ tác động đến các đường bay như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Phú Quốc.
Nhóm đường bay từ 500 km đến dưới 850 km tăng 2,27%, từ 850 km đến dưới 1.000 km tăng 3,58%.
Còn với nhóm đường bay dưới 500 km như thành phố Hồ Chí Minh Đà Lạt, Hà Nội Vinh giữ nguyên.
Theo Cục Hàng không, thông thường chi phí nhiên liệu chiếm khoảng 39,5% tổng chi phí của các hãng bay.
Tuy nhiên, tại tháng 11 năm 2022, cùng với biến động tỷ giá Việt Nam đồng và đô la Mỹ.
Chi phí nhiên liệu của các hãng tăng hơn 80% so với tháng 9 năm 2015, góp phần làm tổng chi phí của doanh nghiệp tăng thêm gần 33.
Trước đó, các hãng bay cũng đã có đề nghị nới trần giá vé trong khi chờ sửa luật để bỏ quy định khung giá vé nội địa.
Điều này sẽ giúp các hãng có thể tự cân đối.
Bù đắp mọi chi phí đầu vào ngày càng tăng, cũng như lấy giai đoạn cao điểm bù thấp điểm, nâng cao chất lượng phục vụ.
Thưa quý vị, giá thu mua sầu riêng tại các vườn miền Tây tiếp tục ghi nhận giảm và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Hiện giá sầu riêng Ri 6 đang ở mức 75 đến 85 ngàn đồng một kg, giảm hơn một nửa so với đầu tháng 2.
Cụ thể tại các tỉnh Tiền Giang, Long An, Bình Phước, Đồng Nai cho thấy giá sầu riêng giảm 15-20% so với tuần trước về mốc 75.000 đến 85.000 đồng một ký.
Giá này giảm một nửa.
So với mức đỉnh 190 đồng một ký hồi đầu tháng 2.
Theo các thương lái, nguyên nhân giá sầu riêng liên tục giảm là do nguồn cung sản phẩm này ở các tỉnh miền Tây là rất lớn.
Ngoài ra, từ cuối tháng 3, thị trường xuất hiện nhiều trái cây nhiệt đới như chôm chôm, mận và sắp tới là vải thiều sẽ khiến sầu riêng giảm sức hấp dẫn.
Trước diễn biến trên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo nông dân không nên trồng cây này ồ ạt để tránh tình trạng dư thừa nguồn cung.
Thời gian tới, các nhà vườn cần tiếp tục cải thiện quy trình sản xuất để nâng cao chất lượng mẫu mã, giữ được sản lượng ổn định nhằm đảm bảo xuất khẩu quanh năm.
Giá thức ăn chăn nuôi tăng cao trong những năm gần đây, trong khi giá gia súc gia cầm trên thị trường giảm sâu.
Làm cho các hộ chăn nuôi và hợp tác xã gặp khó khăn trong việc duy trì và mở rộng chuồng trại cũng như bình ổn nguồn cung.
Nếu không có sự can thiệp và hỗ trợ từ chính phủ và các bộ ngành.
Ngành chăn nuôi sẽ phải đối mặt với nguy cơ khủng hoảng.
Thưa quý vị, trại gà với quy mô hàng chục ngàn con này đã phải ngưng hoạt động từ hơn 2 tháng nay và chưa xác định được ngày tái đàn.
Nguyên nhân là do giá thức ăn chăn nuôi thời điểm này quá cao, khi mà đi vào vận hành thì sẽ thua lỗ.
Các hộ nuôi gà trên địa bàn tỉnh Đồng Nai cho biết giá thức ăn tăng liên tục đã đẩy giá thành chăn nuôi gà công nghiệp ở mức cao.
Hiện giá cám giao động ở mức 13 đến 14 đồng một ký, tăng hơn 30% so với năm 2022.
Trong khi đó giá gà bán ra thiếu ổn định, dưới giá thành sản xuất nên người nuôi gà công nghiệp đang thua lỗ nặng nề, càng nuôi càng thiệt hại.
Nếu mà cái giá thức ăn hiện giờ và cái giá gà ngoài thị trường thì nếu mà đưa vào vận hành thì hiện tại thì trên 1 ký gà thì trang trại sẽ lỗ được khoảng 5 đến 6 ngàn.
Thì tổng với cái trung bình của cái khu trang trại với quy mô là 320.000 con này thì nó khoảng độ khoảng hơn 2.
Doanh nghiệp hộ chăn nuôi heo dù chăn nuôi khép kín hay nhỏ lẻ cũng đang gồng mình duy trì số heo trong chuồng, chưa dám tái đàn, tăng đàn vì giá thức ăn chăn nuôi quá cao.
Do đó nhiều người không mặn mà với nuôi heo thương phẩm vì sợ tiếp tục thua lỗ.
Nếu mà thức ăn mà không xuống được, mà giá thành cứ thấp như hiện nay mà kéo dài thì chắc chắn là người nông dân sẽ thua lỗ.
Và đã là thua lỗ thì đương nhiên là sẽ ngừng nuôi. Ngừng nuôi thì là sẽ gặp khó khăn về công tác công ăn việc làm.
Thế rồi là.
Lãng phí về nhân lực, lãng phí về chuồng trại, nói tóm lại là thiệt thòi.
Mới đây, Hiệp hội Thức ăn chăn nuôi Việt Nam, Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam đồng loạt có kiến nghị đề xuất giảm thuế nhập khẩu khô đậu tương từ 2% xuống 0%.
Nhằm hỗ trợ cho doanh nghiệp, hộ chăn nuôi duy trì hoạt động, tránh đứt gãy nguồn cung.
Cái việc mà giảm thuế từ 2% xuống 0% thì cái thứ nhất là nó phù hợp với cái xu hướng của các cái nước trong khu vực.
Cái thứ hai là cái sự quan tâm của chính phủ đối với cái ngành chăn nuôi.
Và cái thứ ba là một phần nào đó giúp cho cái chuỗi chăn nuôi của người chăn nuôi là giảm bớt các cái chi phí đi.
Mặc dù rằng là 2% này nó là một con số rất là nhỏ so với một ký kém.
Nhưng đây cũng là một cái giúp.
để hy vọng rằng là người trang nuôi có thể giảm bớt các cái chi phí đi

nhưng đây cũng là một phần nào đó giúp cho người trang nuôi có thể giảm bớt các cái chi phí đi

Khô đậu tương là một cái nguyên liệu cung cấp đạm, nó khó có thể thay thế bằng một cái nguyên liệu khác.
Cho nên là đây là một trong những cái mà nó hạ được cái giá cám.
Thì hạ được giá cám có nghĩa là hạ được giá thành của cái giá thành sản xuất rồi.
Thì lúc đó thì người ta tiệm cận lại được cái giá heo hiện nay.
Thì cái quá trình lỗ nó được giảm dần đi.
Trong cái quá trình đó bà con để cho bà con có thể sống được trong một cái giai đoạn là đang khủng hoảng kinh tế, là cái sức mua đó đang yếu dần đi và cái giá chăn nuôi hiện nay nó đang lỗ.
Thì bây giờ là nếu như giảm được giá cám có nghĩa là cái giá chăn nuôi nó sẽ hạ, giá chăn nuôi hạ nó sẽ là kéo theo cái quá trình lỗ của bà con chăn nuôi nó yếu đi, ít đi.
Thì bà con sẽ sống để vượt qua cái quá trình khó khăn hiện tại.
Liên quan đến kiến nghị của các hiệp hội, ngày 7 tháng 3 vừa qua, Văn phòng Chính phủ đã có công văn truyền đạt ý kiến.
Chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính, đề nghị Bộ Tài chính phối hợp các bộ ngành liên quan nghiên cứu xem xét để xử lý kiến nghị này.
Trong cao điểm cả nước thực hiện chống dịch, mạng xã hội phát huy tối đa vai trò kết nối.
Tuy nhiên, có một số cá nhân đã lợi dụng nền tảng này để tạo dựng quyền lực mềm, gây ra những bất ổn thông tin.
Điều đáng lo ngại là có cả luật sư, nhà báo tham gia vào những diễn đàn này để lôi kéo dư luận.
Thực tế này yêu cầu.
Cần phải thắt chặt hơn chế tài xử lý bởi mạng xã hội vẫn sẽ tiếp tục có tác động sâu rộng hơn trong cộng đồng.
Những thông tin này cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Nhân vật nổi tiếng trên mạng xã hội trong giai đoạn cao điểm cả nước chống dịch là bà Nguyễn Phương Hằng.
Từ mục đích ban đầu mong muốn làm rõ chuyện tiền bạc với ông Võ Hoàng Yên.
Các buổi livestream mỗi lúc đi xa nội dung, thậm chí có nội dung ảnh hưởng uy tín lãnh đạo.
Diễn đàn bắt đầu có sự tham gia của nhiều nhà báo, giảng viên luật, luật sư, khiến thông tin càng nhiễu loạn.
Sau quá trình điều tra, thì bà Nguyễn Phương Hằng cùng nhà báo luật sư Hàn Ni.
Tiến sĩ luật sư Đặng Anh Quân và luật sư Trần Văn Sĩ đều bị bắt.
Nếu như vụ việc thỏa mãn đầy đủ những cái yếu tố tội phạm đó.
Tùy theo cái mức độ vi phạm cũng như là tính chất của cái hành vi đó sẽ bị xem xét vào những cái một số tội danh.
Ví dụ như điều 155 về tội làm nhục người khác.
Điều 156 về tội vu khống.
Hoặc là điều 288, chúng ta có cái tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin trên mạng máy tính và mạng viễn thông.
Hoặc điều 331, đó là những cái tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm đến lợi ích nhà nước, xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Mở rộng hơn, hiện tượng ngáo quyền lực mạng xã hội còn thể hiện qua nhiều trường hợp tự lập các diễn đàn để đấu tố lẫn nhau.
Lùm xùm gần đây nhất là của bà Đức Nhân, chủ kênh Bà Nhân Vlog, với bác sĩ sản khoa.
Chủ nhân kênh này còn tổ chức gặp mặt truyền thông trong một buổi gọi là họp báo để giải thích sự việc.
Một hiện tượng gây phản cảm dư luận hơn còn là những chiếc máy chửi trên mạng xã hội để lôi kéo hiếu kỳ.
Với mục đích cuối cùng là quảng cáo, bán sản phẩm.
Ở ngoài xã hội thì chúng ta cũng có những tiêu chí liên quan đến đạo đức và hành vi.
Cũng như là pháp luật thì tương tự ở trên không gian internet.
Các cái tiêu chuẩn cộng đồng lại còn càng phải chặt chẽ hơn nữa.
Cũng như là có những cái phát ngôn để không ảnh hưởng tới người khác.
Cũng như là ảnh hưởng đến các cái giá trị văn hóa tích cực của Việt Nam nói chung.
Như đã phân tích, các mạng xã hội đều có bộ quy tắc cộng đồng và chính người dùng là những lớp lọc nội dung tốt nhất.
Chủ nhân kênh Nono với lượt theo dõi hàng triệu.
Bị báo cáo và nhận quyết định khóa tài khoản của TikTok là minh chứng về cách ứng xử trên không gian mạng xã hội.
Bất kỳ môi trường nào cũng có tính đào thải tự nhiên.
Facebook trước đó cũng vậy và TikTok cũng không nằm ngoài xu hướng đó.
Các bạn nào mà làm những cái nội dung mà quá phản cảm hay là quá câu view hay là ảnh hưởng tới người khác sẽ dần dần sẽ bị bài trừ.
Những cái MCN giống như mình hoặc là giống như các bạn MCN khác thì sẽ là những cái cộng đồng.
Những cái câu lạc bộ mà sẽ giúp cho các bạn TikToker học những cái điều đúng, những cái nội dung chuẩn.
Cách mà các bạn sinh hoạt, cách mà các bạn làm nội dung ở ngoài văn minh, lịch sự.
Thống kê của Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam năm 2022 cho thấy.
Thương mại xã hội đang tạo doanh thu đáng kể, mà trung bình 70% đơn đặt hàng đến từ cảm tình dành cho nhân vật livestream.
Xây dựng sự thu hút trên mạng xã hội để kinh doanh, để truyền thông sản phẩm là chiến lược đúng đắn.
Nhưng lằn ranh giữa thu hút và phản cảm rất mỏng manh.
Cần có những chế tài xử phạt cũng như tiêu chuẩn cộng đồng cụ thể hơn.
Để tránh hiện tượng ngáo quyền lực như vừa qua.